Bộ Tài chính đã có cuộc họp báo thông báo kết quả tái cơ cấu doanh nghiệp nhà nước.
Giai đoạn 2011-2015 và kế hoạch giai đoạn hai nghìn.
Theo đó, trong giai đoạn 2011-2015 đã sắp xếp được 588 doanh nghiệp.
Trong đó cổ phần hóa được 508 doanh nghiệp và sắp xếp theo các hình thức khác 80 doanh nghiệp.
Tổng giá trị thực tế doanh nghiệp của 508 doanh nghiệp thực hiện cổ phần hóa.
Là hơn 760.000 tỷ đồng, trong đó giá trị thực tế, phần vốn nhà nước là hơn 188.000 tỷ đồng.
Theo đánh giá, hoạt động của doanh nghiệp nhà nước sau cổ phần hóa từng bước được nâng cao.
Tuy nhiên, tiến độ cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước và thoái vốn còn chưa đạt được kỳ vọng.
Chính vì vậy, định hướng cho giai đoạn 2016-2020 là cần đẩy mạnh hơn nữa cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Bộ Tài chính cũng đã xây dựng nội dung dự thảo về nghị định cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Thế nghị định trước đây để doanh nghiệp nhà nước có cơ cấu hợp lý hơn, tập trung vào ngành.
Lĩnh vực then chốt, cung cấp sản phẩm, dịch vụ công ích thiết yếu cho xã hội và quốc phòng.
An ninh làm nòng cốt để kinh tế nhà nước thực hiện được vai trò chủ đạo trong nền kinh tế quốc dân.